Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa đồng ý chủ trương về phương án xuất khẩu 400.000 tấn gạo trong tháng 4 như đề xuất của Bộ Công Thương.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan theo thẩm quyền.
Triển khai thực hiện xuất khẩu gạo, bảo đảm không ảnh hưởng đến an ninh lương thực quốc gia.
Tuyệt đối không để xảy ra thiếu gạo trong mọi tình huống, nhất là trong bối cảnh biến đổi khí hậu và dịch bệnh covid mười chín.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công Thương xây dựng kịch bản điều hành thị trường gạo trong nước và xuất khẩu.
Trong trường hợp dịch COVID-19 tiếp tục kéo dài, kể cả đến hết năm nay.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 25 tháng 4. Bên cạnh đó, Thủ tướng yêu cầu giảm thiểu việc gián đoạn chuỗi sản xuất lúa gạo.
Bảo vệ quyền lợi hợp pháp chính đáng cho người nông dân và các tổ chức kinh doanh có liên quan.
Kịp thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ những vấn đề phát sinh vượt thẩm quyền.